Nhằm chủ động phòng chống, xử lý nhanh kịp thời các sự cố có thể xảy ra trên lưới điện.
Nhất là trong mùa mưa bão, thời gian qua ngành điện lực Quảng Trị đã chủ động triển khai nhiều giải pháp.
Phương án bảo đảm cấp điện an toàn, ổn định, phục vụ sản xuất và sinh hoạt của nhân dân trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Trị là địa phương chịu nhiều thiệt hại do mưa bão, trong đó lốc xoáy đã làm gãy đổ cột điện.
Đứt đường dây gây mất an toàn lưới điện tại một số xã phường.
Vì vậy, để sẵn sàng ứng phó xử lý nhanh các sự cố có thể tiếp tục xảy ra trong mùa mưa bão.
Các đơn vị thuộc ngành điện lực Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp nhằm hạn chế.
Ngăn ngừa tai nạn, sự cố không đáng có trên hệ thống lưới điện.
Điện lực Lộc Hà đã lập phương án phòng chống lụt bão, trong đó là có nhiều giải pháp như củng cố nguồn lưới điện, củng cố các vị trí xung yếu, đặc biệt là phát quang hành lang lưới điện. Trong.

Bên cạnh đó, công ty điện lực Quảng Trị đã chỉ đạo các chi nhánh điện ở các huyện tiến hành tổng kiểm tra lưới điện.
Kịp thời khắc phục các khiếm khuyết tồn tại trên lưới điện.
Theo đó, các vị trí cột có nguy cơ gây ra sự cố đã được gia cố và thay thế, cải tạo, nâng cấp hệ thống chống sét của lưới điện.
Đầu tư xây dựng các tuyến.
Đường dây mới bảo đảm an toàn và cung cấp liên tục, ổn định cho người dân sử dụng điện, yên tâm khi mùa mưa bão đến. Tôi cũng cùng với Ban phòng chống lụt bão của tỉnh có cái cơ chế để có cái thông tin giữa cấp trên với công ty, mà giữa công ty với địa phương, mà đặc biệt là Ban phòng chống bão lụt của tỉnh, như vậy kết hợp và chúng tôi cũng tuân thủ cái phương châm bốn tại chỗ của nhà nước cũng như của ngành để mà đảm bảo cái việc chuẩn bị cho.
Trước những diễn biến bất thường của tình hình mưa bão, với sự nỗ lực của ngành điện và sự ý thức chấp hành của người dân.
Trong việc bảo đảm an toàn lưới điện, tỉnh Quảng Trị đã sẵn sàng các biện pháp đối phó và giảm thiểu đến mức thấp nhất những thiệt hại do mưa bão gây ra.